Trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh, trên toàn quốc đã xảy ra 83 vụ tai nạn giao thông.
Làm 46 người thiệt mạng và bị thương 53 người. Điều này đã khiến cho số ca cấp cứu do.
Tai nạn giao thông tăng đột biến so với những ngày bình thường.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay, số ca cấp cứu tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức do.
Tai nạn giao thông tăng đột biến, trong đó một nửa số ca nhập viện có sử dụng rượu.
Bia, đồ uống có cồn. Ghi nhận tình hình khám cấp cứu tai nạn giao thông tại bệnh viện.
Việt Đức ngày 1 tháng 9 có tổng số 48 ca cấp cứu do tai nạn giao thông trên tổng số 130 ca khám.
Cấp cứu. Ngày 2 tháng 9 có 72 ca do tai nạn giao thông trên tổng số 110 ca đến khám cấp cứu.
Ngày 3 tháng 9, số ca cấp cứu do tai nạn giao thông là 41 trên tổng số 78 ca khám cấp cứu.
Thống kê trong 3 ngày nghỉ lễ, mỗi ngày Bệnh viện Việt Đức tiếp nhận.

Bị chấn thương nghiêm trọng, trong đó số ca tai nạn giao thông chiếm từ 50 đến 70.
Do đã sắp xếp lịch trực, sẵn sàng phương án ứng phó với các ca cấp cứu và cấp cứu hàng loạt.
Nên Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã nhanh chóng khám, phân loại bệnh nhân.
Kịp thời phẫu thuật cho các trường hợp nặng và chuyển bệnh nhân vào các khoa theo dõi.